Hàng trăm hộp thuốc, thiết bị y tế chống dịch COVID-19 nhập khẩu trái phép vừa được đội kiểm soát chống buôn lậu khu vực miền Bắc thuộc Cục Điều tra chống buôn lậu, Tổng cục Hải quan chủ trì phối hợp với Chi cục Hải quan cửa khẩu sân bay quốc tế Nội Bài phát hiện bắt giữ.
Bốn lô hàng nhập khẩu từ Nga về trong các ngày 17 tháng 8 và 24 tháng 8. Thông tin vận đơn và khai báo hải quan, hàng hóa thể hiện là hàng gom, quà tặng, thiết bị rèn luyện thể chất, lọ hoa bằng thủy tinh, đầu đọc đĩa CD, khung tranh bằng gỗ, đèn trang trí, rèm.
Tuy nhiên, khi kiểm tra, lực lượng hải quan xác định lô hàng có chứa nhiều hàng hóa vi phạm. Cụ thể thu giữ 180 bộ kit test nhanh COVID-19 và 330 hộp thuốc Abidol.
Mặt hàng được quảng cáo trên thị trường dùng trong điều trị COVID-19. Được biết, Abidol là thuốc kháng virus được sử dụng để điều trị bệnh cảm cúm ở Nga và Trung Quốc.
Ngoài ra, trong 4 lô hàng vi phạm, lực lượng hải quan còn thu giữ gần 6.000 bao thuốc lá điện tử và 60 chai rượu ngoại. Đây cũng là những mặt hàng nhập khẩu có điều kiện nhưng không được khai báo và có giấy phép liên quan theo quy định.
Trong khi đó, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Hà Nam cũng vừa phối hợp với Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh này.
Phát hiện xe ô tô tải chở khoảng 16.500 bộ quần áo bảo hộ y tế không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tại đường tránh quốc lộ 1A thuộc địa bàn huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam, lực lượng phối hợp phát hiện xe ô tô tải do tài xế Đỗ Mạnh Giỏi, chú tỉnh Hưng Yên điều khiển, chở 81 bao tải chứa khoảng 16.500 bộ quần áo bảo hộ y tế, không có nhãn mác.
Tại thời điểm kiểm tra, lái xe không xuất trình được giấy tờ hợp pháp liên quan đến số hàng.
Bước đầu lái xe khai nhận chở thuê số hàng trên.
Cho một người phụ nữ ở huyện Kim Bảng về tỉnh Nghệ An.
Bộ Giao thông Vận tải vừa có công điện gửi Tổng cục Đường bộ Việt Nam, Sở Giao thông Vận tải các tỉnh, thành phố về việc xử lý nghiêm các vụ việc vi phạm liên quan đến giấy nhận diện phương tiện có mã QR luồng xanh.
Để kịp thời làm rõ trách nhiệm, xử lý nghiêm các tổ chức cá nhân liên quan, chấn chỉnh công tác quản lý cán bộ nhằm nâng cao trách nhiệm đạo đức công vụ.
Phòng chống tham nhũng tiêu cực, Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu Tổng cục Đường bộ khẩn trương tổ chức kiểm điểm xử lý trách nhiệm tổ chức cá nhân thuộc thẩm quyền quản lý của Tổng cục có liên quan.
Báo cáo Bộ trưởng kết quả thực hiện trước ngày 1 tháng 9.
Tổng cục Đường bộ quán triệt rút kinh nghiệm tới toàn thể cán bộ, công chức, viên chức, người lao động.
Bên cạnh đó, Bộ Giao thông Vận tải cũng giao Tổng cục Đường bộ và các sở giao thông vận tải rà soát việc triển khai thực hiện cấp giấy nhận diện phương tiện vận tải hàng hóa trong điều kiện phòng chống dịch COVID-19, đảm bảo đúng quy định.
Đã có gần 2,5 triệu lao động trong các doanh nghiệp cơ sở sản xuất kinh doanh phải ngừng việc, chiếm 70% số lao động phải ngừng việc của cả nước. Trong đó có hơn 79.000 doanh nghiệp đã phải rút lui khỏi thị trường.
Đó là thông tin từ tổ.
Công tác đặc biệt phòng chống dịch COVID-19 của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội tại các tỉnh phía Nam.
Thành phố Hồ Chí Minh là một trong những địa phương có số lượng doanh nghiệp phải tạm ngừng kinh doanh đạt kỷ lục.
Trong giai đoạn 2016-2020 với hơn 23.000 doanh nghiệp, chiếm 29,1 doanh nghiệp, 29,1% doanh nghiệp của cả nước.
Tăng 14,8% so với cùng kỳ năm hai nghìn mười tám.
Điều này cũng khiến cho hơn 381.000 người lao động ở các quận, huyện, thành phố Thủ Đức.
Và 244.000 người làm việc tại các khu chế xuất, khu công nghiệp của thành phố bị mất việc, ngừng việc.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng ghi nhận là một trong 19 tỉnh thành phố phía Nam có mức độ tạm dừng hoạt động sản xuất lớn.
Khi chỉ còn khoảng 1.700 doanh nghiệp duy trì hoạt động, nhưng cũng chỉ vận hành 50% công suất do phải thực hiện giãn cách.
Một tin vui cho người dân Đà Nẵng, trong sáng ngày hôm nay, Công an thành phố đã chính thức đưa 30 điểm cung ứng hàng hóa.
Vào hoạt động trên địa bàn 4 quận là Liên Chiểu, Thanh Khê, Hải Châu và Cẩm Lệ.
Tất cả các khâu trong chuỗi cung ứng lương thực thực phẩm thiết yếu này đều do các cán bộ chiến sĩ trực tiếp đảm nhận.
Thời gian triển khai từ hôm nay 28 tháng 8 cho đến khi thành phố kết thúc thời gian giãn cách xã hội vào ngày 5 tháng 9.
Đây là một trong 30 điểm cung ứng không lợi nhuận do Công an thành phố Đà Nẵng.
Trực tiếp quản lý, đảm nhận việc vận hành và bán hàng.
Tất cả thực phẩm thiết yếu như thịt lợn, gà, vịt, các loại rau xanh, củ quả, gạo và gia vị.
Cung cấp cho 30 điểm cung ứng đều được kiểm soát từ khâu chất lượng, nguồn gốc xuất xứ.
Đến bảo quản đông lạnh và vận chuyển đến từng hộ dân.
Ngoài ra, đối với mặt hàng rau xanh, công an thành phố sẽ phát miễn phí cho người dân có nhu cầu.
Hoạt động của công an là phi lợi nhuận.
Cho nên là hy vọng là cái giá nó sẽ rẻ hơn.
Mà ở đây là ngoài ra là công an cũng bỏ ra một khoản kinh phí và hỗ trợ giá cho bà con.
Chứ không phải là bán buôn theo kiểu của các đơn vị khác.
Và cũng mong rằng là hy vọng là với sự đóng góp nhỏ của công an này.
Thì giải quyết một phần nào đó cho bà con trong cái sự thiếu hụt về thực phẩm.
Tôi nghĩ rằng là đây cũng là một phương thức mà cũng đóng góp theo cái mô thức là bán hàng lưu động như vậy.
Cũng sẽ cơ bản đóng góp phục vụ cái nhu cầu của người dân và giảm bớt cái sự đi lại của người dân.
Thì các cái tổ dân phố trong.
Từ một phường có thể đến cái điểm cung ứng hàng hóa này nó nhanh hơn.
Và hàng hóa cũng đảm bảo là chất lượng tốt hơn.
Vì được ở trong các cái container lạnh thì nó sẽ đảm bảo cái hàng hóa, nhất là cái hàng hóa tươi sống.
Thì đây cũng là cái cách thức rất hay.
Tại mỗi điểm cung ứng sẽ có 7 cán bộ chiến sĩ phục vụ.
Người dân muốn mua hàng chỉ cần đăng ký với ban điều hành khu dân cư thông qua danh mục có sẵn đơn giá.
Tiểu ban cung ứng sẽ tiếp nhận, soạn đơn.
Cảnh sát khu vực và tình nguyện viên sẽ là lực lượng đảm nhận việc vận chuyển và giao tận tay người dân.
Trong ngày đầu tiên thực hiện, tuy còn khá bỡ ngỡ với công việc này.
Nhưng mỗi cán bộ chiến sĩ đều nêu cao tinh thần trách nhiệm vì nhân dân mà phục vụ tận tình.
Đối với nữ thì có thể là thuận lợi hơn, nhưng mà bản thân là nam.
Nên quá trình ban đầu là việc phân chia lương thực thực phẩm như gà, vịt, các mặt hàng đó là cũng có những bỡ ngỡ nhất định.
Nhưng mà cũng hy vọng là.
Mình làm nhiều rồi sẽ quen và mình mang đến cái niềm vui cho người dân.
Qua ngày đầu thì còn còn tươi, sau là mấy ngày sau toàn là ăn toàn là đông lạnh.
Hôm nay nói thiệt là ông có hỗ trợ của công an thành phố.
Đưa tới khu dân cư thì nói chung là tôi nhận cái quà này là rất tươi của nhân dân.
Mua quà tươi này, còn rẻ nữa ủng hộ này.
Cho nên thay mặt của khu dân cư cũng như bà con nhân dân rất chi là cảm ơn.
Để 30 container cung ứng hàng hóa đi vào hoạt động.
Công an thành phố Đà Nẵng đã.
Huy động hàng trăm cán bộ chiến sĩ ngày đêm phân loại.
Vận chuyển với tốc độ nhanh nhất có thể để nguồn hàng đến tay người dân đảm bảo chất lượng.
Căn cứ vào tình hình thực tế, Công an thành phố sẽ tiếp tục nhân rộng mô hình này.
Đến các quận huyện còn lại trên địa bàn thành phố.
Từ 0 giờ ngày hôm nay 28 tháng 8, tỉnh Gia Lai quyết định thực hiện giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị số 16 toàn thành phố Pleiku.
Trong thời gian thực hiện giãn cách thì toàn thành phố Pleiku sẽ kiểm soát khoanh vùng, thiết lập chốt chặn.
Tại các cửa ngõ giao thông của thành phố, giãn cách xã hội nghiêm túc.
Thành phố Pleiku tạm dừng tất cả các hoạt động trường học, hoạt động công cộng.
Cơ sở vui chơi giải trí tập trung đông người, các hoạt động kinh doanh dịch vụ không thiết yếu.
Các hoạt động hội họp không cần thiết cũng phải dừng.
Trường hợp phải tổ chức họp phải có ý kiến của cơ quan có thẩm quyền.
Tuân thủ tuyệt đối nguyên tắc 5K của Bộ Y tế cùng các biện pháp phòng chống dịch theo quy định.
Các cơ quan ban ngành đoàn thể đơn vị của trung ương và địa phương đóng chân trên địa bàn thành phố Pleiku.
Các cơ quan ban ngành đoàn thể, Ủy ban nhân dân các xã phường của thành phố.
Thực hiện việc sắp xếp, bố trí nhân viên làm việc luân phiên.
số lượng người làm việc tại công sở không quá năm mươi tổng số lao động của đơn vị